Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã bắt khẩn cấp hai nghi can.
Gây ra vụ cướp máy tính bảng của hai trẻ em là con của công nhân đang học online ở phòng trọ.
Đó là Bùi Việt Thắng, trú tại thành phố Biên Hòa và Bùi Nguyễn Hoàng Trường, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 3 tháng 1, chị Võ Thị Tiền đi làm để hai con nhỏ ở phòng trọ khóa cửa ngoài.
Tại địa chỉ khu phố 3A, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Sau khi chị Tiền đi làm, Thắng và Trường đến khu trọ đập cửa và yêu cầu hai cháu đưa chiếc máy tính bảng.
Bị uy hiếp, hai cháu hoảng loạn kêu khóc và gọi điện cho mẹ mình, nhưng do đang trong giờ làm việc nên chị Tiền không nghe máy.
Quá lo sợ do liên tục bị đập cửa uy hiếp, hai cháu đã đưa máy tính bảng cho đối tượng Thắng.
Sau khi cướp được tài sản, Thắng cùng Trường mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
14.
Tàu cùng 55 thuyền viên đã bị lực lượng cảnh sát đường thủy Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam và Thái Bình phát hiện bắt giữ.
Vì những vi phạm liên quan đến quy định khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ hơn 3.000 mét khối cát.
Được biết đây là vụ việc có tinh chất phức tạp, xảy ra trong thời gian dài, làm thất thoát một lượng lớn tài nguyên khoáng sản của nhà nước, gây bức xúc trong dư luận.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh, làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tin an ninh trật tự, mua bán trái phép hai bánh heroin, gần 700 gram ma túy tổng hợp, Nguyễn Mạnh Hiếu trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang vừa bị lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang.
Vào chiều ngày 5 tháng 1 tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Tiên Du phá chuyên án bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hiếu.
Thu giữ hai bánh heroin, 685 gram ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan. Được biết, Hiếu đã có một tiền án và là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy tuyến Đông Bắc về Bắc Ninh tiêu thụ.
Cũng phạm tội về ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Cao Tâm và Tôn Xuân Hùng cùng chú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Thắng Nhất. Kiểm tra phòng trọ của Tâm và Tôn Xuân Hùng, lực lượng công an phát hiện Hùng đang tàng trữ.
Một gói ma túy tổng hợp, nhiều gói ma túy đá và các dụng cụ dùng để mua bán sử dụng ma túy.
Tổng số vật chứng thu được là hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá và 136 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Đây là vụ án ma túy có số lượng tăng vật lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sáng ngày 6 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 223 bị hại trong dự án khu dân cư Tam Phước thuộc huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào năm 2019, vụ án được tòa sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Văn Tình, Nguyễn Thị Chí Sương tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đó Tình và Sương và nhiều bị hại đã đồng loạt kháng cáo, đồng thời gửi đơn kêu cứu khắp nơi.
Tại phiên tòa phúc thẩm, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tại tp hcm cho rằng cùng một dự án.
Các bị cáo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại, nhưng các cơ quan sơ thẩm đã tách riêng từng nhóm để giải quyết.
Dẫn đến vụ án không khách quan, không đúng pháp luật, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của nhiều người.
Chúng tôi đã mua đất nền dự án của công ty Sài Gòn.

Rồi chúng tôi là không có được giao nền, cũng không được.

Thu hồi lại để mà bồi thường cho những 223 con người bị hại của chúng tôi.
Thì hy vọng lần này Tòa án Nhân dân tối cao tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử đúng người đúng tội.
Những ai lừa đảo, những ai làm trái pháp luật thì phải bị pháp luật trừng trị.
Hiện nay cơ quan thi hành án đã lấy cái tài sản này đi đấu giá.
Thì chúng tôi biết lấy tiền, số tiền chúng tôi bỏ ra ở đâu, lấy của ai.
Đề nghị.
Tòa xử xét thích đáng để trả lại cái tài sản cho chúng tôi.
Trong vụ án này, ngoài các bị cáo ra còn có hành vi lừa đảo của nhiều đối tượng khác.
Nhưng các cơ quan chưa xem xét xử lý là bỏ lọt tội phạm.
Đồng thời còn nhiều bị hại vẫn chưa được tòa án sơ thẩm đưa vào giải quyết.
Đây là tình tiết mới.
Do đó, đại diện viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử hủy toàn bộ án sơ thẩm.
Do vậy cho tòa án tỉnh Đồng Nai xét xử lại để đảm bảo quyền lợi ích của bị hại.
Và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Công ty Sài Gòn Cây Cảnh là chủ đầu tư dự án khu đất dân cư Tam Phước.
Nhưng tòa án cấp sơ thẩm đã không đưa vào tham gia tố tụng.
Là vi phạm nghiêm trọng bộ luật tố tụng.
Từ những căn cứ trên, hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo của các bị cáo.
Của người bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Hủy toàn bộ án hình sự sơ thẩm ngày 26 tháng 8 năm 2019 của Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Giao hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để điều tra giải quyết lại theo thủ tục chung.
Công an tỉnh Trà Vinh cho biết qua công tác trinh sát, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh vừa phối hợp với thanh tra Sở Khoa học Công nghệ.
Thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Trà Vinh và Công an huyện Châu Thành.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện kho chứa hàng tại ấp Đa Hòa, xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Có sản xuất, đóng gói thuốc thủy sản, khoáng chất giả.
Vào chiều ngày 5 tháng 1, qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai người làm thuê.
Là Trương Mộng Nhi, 42 tuổi, ngụ ấp Cổ Thấp 1, xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành.
Và Lê Thanh Hùng, 34 tuổi, ngụ ấp Xóm Vó, xã Phú Cần, huyện Tiểu Cần.
đã đóng gói số lượng lớn thuốc thủy sản và khoáng chất giả.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Và tiến hành niêm phong số lượng cá chất thủy sản và số lượng bao bì nhãn mát tại kho hàng.
Được biết, kho hàng trên của Điều Minh Hiền, 33 tuổi, ngụ ấp Trường Định, xã Quế An, huyện Vũng Liêm.
Tỉnh Vĩnh Long, tạm trú tại phường 4 thành phố Trà Vinh làm chủ.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh xác minh điều tra làm rõ và xử lý.
Ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Võ Văn Long, sinh năm 1985, trú tại khu phố 5, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Tỉnh Bình Thuận về hành vi giết người.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 26 tháng 7 năm 2021, tại nhà của Võ Văn Long, do có ác cảm từ trước với ông Võ Văn Thiệu.
Trú tại khu phố 4 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Võ Văn Long đã vào phòng lấy một cây cưa máy khởi động rồi tấn công ông Thiệu.
Theo phán xạ, ông Thiệu đưa tay lên đỡ thì bị cưa máy cắt trúng gây thương tích.
Một người bạn của ông Thiệu cũng đã kịp thời chạy đến khống chế, giật máy cưa từ Long.
Sau đó ông Thiệu được đưa đến trung tâm y tế huyện Hàm Tân cấp cứu, còn đối tượng Long bỏ trốn.
Sau sự việc xảy ra, bị hại có đơn bãi nại cho đối tượng, từ chối giám định thương tật và bỏ đi khỏi địa phương.
Gây không ít khó khăn cho công tác điều tra xử lý tội phạm của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Cần phải được xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật, quyết không bỏ lọt tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp viện kiểm sát nhân dân tỉnh.
Đã tổ chức lực lượng điều tra củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của đối tượng.
Đồng thời khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Võ Văn Long để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng từ tỉnh Tiền Giang đã có hành vi chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn tố giác của chị Kỳ Diệu Quỳnh, 27 tuổi.
Trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk với nội dung khoảng 10 h 50 phút ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Chị Quỳnh nhận được tin nhắn mượn tiền từ Facebook của một người quen ở phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó chị Quỳnh đã ba lần chuyển khoản với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Khi chuyển tiền xong, chị Quỳnh đã liên lạc với người quen thì biết rằng người này không mượn tiền và hiện tại Facebook không đăng nhập được.
Sau gần 2 tháng tích cực điều tra, cơ quan công an đã bắt đối tượng Phạm Vũ Quang Trường trú tại tỉnh Tiền Giang.
Khám xét nơi ở của Trường, lực lượng công an thu giữ trên 600 triệu đồng, 3 điện thoại di động, 3 máy tính, 9 thẻ ATM cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu công an đã làm rõ Trường đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook, lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành.
Với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức với số lượng lớn, đối tượng Bùi Đăng Huỳnh hiện trú tại thôn Thanh Xá, xã Liên Hồng.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương, từ tháng 3 năm 2021, Huỳnh sử dụng tài khoản Facebook tên Hoa Hồng.
tài khoản gia lô tên ngọc chim chích và số điện thoại chín nghìn một trăm bảy mươi một hai trăm bảy mươi bảy năm trăm bảy mươi ba
171 277 573 lên mạng xã hội tìm đầu mối bán giấy khám sức khỏe để đặt mua với số lượng lớn rồi bán lại cho người có nhu cầu nhằm hưởng tranh lệch.
Tại thời điểm bắt giữ vào giữa tháng 12 năm 2021, lực lượng chức năng đã thu giữ 30 giấy khám sức khỏe giả chưa có thông tin người khám.
Đã có các kết quả khám tại các nội dung khám và dấu tròn xác nhận mang tên Bệnh viện Bạch Mai.
Năm giấy khám sức khỏe giả mang tên thông tin các cá nhân có dấu giáp lai ảnh và dấu tròn xác nhận mang tên Bệnh viện Đa khoa huyện Gia Lộc, Hải Dương.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Huỳnh, cơ quan công an thu giữ một số bút bi có mực màu các loại và dụng cụ có liên quan trong việc làm giả con dấu.
Bước đầu Huỳnh khai nhận, đối với các giấy khám sức khỏe có dán ảnh, Huỳnh yêu cầu người đặt mua cung cấp ảnh chân dung cỡ 3 x 4.
Sau đó mang về nhà dán lên giấy khám sức khỏe rồi dùng hai nắp chai đặt lên khớp với viền tròn của dấu giáp lai ảnh.
Rồi dùng bút nước mực màu đỏ tô lại phần bị khuyết của con dấu do ảnh chèn lên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an huyện Phụng Hiệp vừa bắt quả tang điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống ở ấp Tân Quế Quynh, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, lực lượng công an phát hiện có.
Người có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ và một số địa phương của tỉnh Hậu Giang. Tạm giữ tại hiện trường gồm 5 con gà đá.
Và một số vật dụng liên quan, kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ trên 48 triệu đồng, 16 điện thoại di động, 14 xe mô tô các loại.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam một đối tượng.
Đang chờ đến ngày đi thi hành án về tội cố ý gây thương tích thì lại gây thêm án giết người.
Đối tượng là Inisa Ayun, 17 tuổi, chú xã Ea Yông, huyện Krong Pak của tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào tháng 6 năm 2021, Inisa phạm tội cố ý gây thương tích và bị Tòa án Nhân dân huyện Krong Pak xử phạt 20 tháng tù giam, đang chờ thi hành án.
Vào ngày 14 tháng 7 năm 2021, sau khi đến nhà Phan Văn Hậu Ayun ở thị trấn Phước An, huyện Crong Park để ăn nhậu.
Trên đường được Hậu trở về, cả hai đã gây sự với anh Ijon Bia, chú tại xã Ea Yông, huyện Grong Park.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc đánh vào đầu anh Ijon và khi anh Ijon bỏ chạy thì cả hai đã đuổi theo và chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân ở đó phát hiện và chạy đến can ngăn. Hậu quả là nạn nhân có tỷ lệ thương tật 14.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã thi hành lệnh bắt Inisa Ayun để điều tra về tội giết người.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Phan Văn Hậu Ayun theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa phá thành công chuyên án và bắt giữ một đối tượng có hành vi chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook để lừa đảo với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn tố giác của chị Kỳ Diệu Quỳnh, 27 tuổi, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Về việc đã bị một đối tượng giả làm người quen lừa đảo lấy 30 triệu đồng qua hình thức mượn vay từ tin nhắn trong Facebook.

về việc đã bị một đối tượng giả làm người quen lừa đảo lấy ba mươi triệu đồng qua hình thức mượn vay từ tin nhắn trong facebook
Sau gần 2 tháng vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt được đối tượng gây án là Phạm Vũ Quang Trường, 20 tuổi, trú tại xã Bình Đông, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Hiện đối tượng Trường đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý.
Bước đầu Trường khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định nên tự lên mạng internet tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như quảng cáo bán hàng.
Hỗ trợ tăng like, follow, comment, lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu và đồng ý với mức phí Trường đưa ra, đối tượng liền yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Từ đó Trường chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh người dùng nhắn tin cho bạn bè, người quen của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Tin cho những người đăng lên nhóm là cần hỗ trợ Facebook. Sau đó những vấn đề nào mình cần tư vấn thì mình sẽ tư vấn và làm cho họ.
Lúc bước đầu thì mình sẽ làm uy tín cho họ hài lòng, còn những lần sau khách hàng cần thì mình sẽ họ tin tưởng mình rồi, họ sẽ cung cấp thông tin cá nhân, Facebook cho mình.
Sau đó em sẽ truy cập vào Messenger và xem tin nhắn, coi những tin nhắn trên Messenger có giao dịch vấn đề tiền bạc thì em sẽ vào đó giả mạo chủ nick để nhắn tin mượn tiền.
Khám xét nơi ở của Trường, lực lượng công an thu giữ trên 600 triệu đồng.
Ba điện thoại di động, ba máy vi tính, 9 thẻ ATM cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu, công an làm rõ Trường đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook, lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Đến hôm nay thì khi em cũng rất là bất ngờ khi các anh công an thì đã thông báo là đã tìm được đối tượng và hoàn trả lại số tiền cho em.
Thì em rất là hạnh phúc và vui mừng ạ. Em xin gửi lời cảm ơn đến các anh công an rất nhiều ạ.
Qua đây chúng tôi cũng mong muốn là cảnh báo đến người dân là quá trình sử dụng Facebook.
Hiện nay thì trên toàn quốc nói chung và tại tỉnh Đắk Lắk nói riêng thì rất là nhiều người làm dịch vụ Facebook, nâng tích xanh rồi tăng like, tăng view.
Qua đó thì người dân hãy cảnh giác với việc cung cấp các cái tài khoản cá nhân của mình.
Từ đó đối tượng lợi dụng để chiếm quyền điều khiển và lợi dụng để mượn tiền những người thân của bị hại.
Hiện vụ án đang được công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Kết quả khám phá thành công chuyên án là một thành tích xuất sắc của Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột trong đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.

Công an tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh và triệt xóa thành công hai chuyên án mua bán người sang biên giới Campuchia, hoạt động mại dâm và bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Ngày 4 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, trú tại huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân, quê ở huyện Diễn Châu, Nghệ An và Ngô Nguyễn Đông Khoa, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia này do đối tượng Nguyễn Tiến Dũng cầm đầu.

Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021, các đối tượng nói trên đã cấu kết dụ dỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm và các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Cơ quan công an cũng xác định trong số hơn chục nạn nhân bị các đối tượng bán vào động mại dâm, có 3 nạn nhân đã chạy trốn và may mắn tìm đến Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia nhờ hỗ trợ đưa về Việt Nam an toàn.
Bảy nạn nhân còn lại cũng được người thân chuộc về với số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là đăng nhiều bài viết với nội dung tuyển nhân viên làm việc tại casino sòng bạc, game trực tuyến trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo nhằm thu hút những thanh thiếu niên đang tìm kiếm việc làm.
Sau đó các đối tượng tiếp cận, rụ rỗ, hứa hẹn đưa các nạn nhân qua Campuchia làm việc nhàn hạ, lương cao từ vài chục triệu đồng đến vài trăm triệu đồng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã triệt phá thành công chuyên án tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm, bắt giữ 4 đối tượng.
Đường dây này do Phạm Thị Kim Huệ, 44 tuổi, trú tại xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Từ đầu tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, với thủ đoạn dụ dỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam có độ tuổi từ 18 đến 25 qua Campuchia, ép phục vụ khách tại các động mại dâm, quán karaoke, massage trá hình.
Liên tiếp trong 15 ngày đầu cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh triệt xóa thành công.
Hai chuyên án mua bán người sang biên giới Campuchia hoạt động mại dâm, hỗ trợ giải cứu nạn nhân, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.